Sau đây là tiểu mục cư dân mạng. Quý vị và các bạn thân mến, Chính phủ vừa đồng ý với đề xuất cấp điểm giấy phép lái xe của Bộ Công an đưa ra trong dự án luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cụ thể, giấy phép lái xe được cấp 12 điểm cho mỗi năm. Nếu tài xế không vi phạm luật giao thông thì sẽ được cộng điểm, khôi phục điểm. Nếu vi phạm thì sẽ bị trừ hết điểm, phải thi lại giấy phép lái xe.
Thông tin này trong những ngày vừa qua đã được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi và thể hiện sự đồng tình ủng hộ.
Với hy vọng rằng biện pháp quản lý mới này sẽ góp phần nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, đồng thời giúp cho cơ quan quản lý giám sát toàn diện quá trình chấp hành sau vi phạm của tài xế.
Tại dự thảo lần thứ hai của Luật Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, Bộ Công an đã đề xuất 28 hành vi và nhóm hành vi bị áp dụng xử phạt vi phạm hành chính và trừ điểm giấy phép lái xe. Chính phủ khẳng định việc cộng trừ điểm trong giấy phép lái xe.
Một biện pháp quản lý, chứ không phải là hình thức xử phạt hành chính. Tuy nhiên, khi quyết định này được thực thi trong thực tế, cơ quan chức năng cho rằng sẽ có tác động mạnh mẽ tới ý thức của người tham gia giao thông và là biện pháp để góp phần quản lý, giám sát toàn diện quá trình chấp hành sau vi phạm của tài xế. Lỗi đó theo cái xử phạt hành chính là bao nhiêu điểm thì tương ứng đó trong cái hệ thống theo dõi thì anh sẽ mất bao nhiêu điểm ở giấy phép.
Nó là quá trình theo dõi liên tục để mà vừa có tác dụng để cho người tham gia giao thông thấy rằng là mình phải có trách nhiệm để bảo vệ cái điểm của mình.
Nếu mình không bảo vệ để mất cái điểm đó thì mình bị tự mất cái quyền lái xe của mình.
Theo tiến sĩ Trần Hữu Minh, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, đề xuất này đi theo một hướng rất đúng, vì theo các nghiên cứu về hành vi của tài xế thì thấy rằng các mức phạt là một vấn đề quan trọng, nhưng cách thức phạt thậm chí là điều quan trọng hơn.
Đó là lý do tại sao các quốc gia phát triển thường phải hình thành dữ liệu quốc gia về vi phạm luật giao thông và tai nạn giao thông.
Mỗi hành vi vi phạm sẽ tương ứng với một số điểm nhất định. Khi chủ thể vi phạm thì số điểm đó sẽ được tích vào hồ sơ của cá nhân vi phạm.
Những hành vi lâu nay vốn bị xem nhẹ sẽ được đưa vào nhóm hành vi bị trừ điểm trên bằng lái như chạy quá tốc độ, sử dụng giấy đăng ký xe hết hạn, lấn làn, sử dụng điện thoại di động, thiết bị âm thanh.
Cho rằng cấp điểm giấy phép lái xe là một biện pháp quản lý văn minh, toàn diện và nên sớm áp dụng vào thực tế.
Đồng đảo cư dân mạng cũng mong muốn các cơ quan chức năng làm rõ tiêu chí, căn cứ để xác định điểm giấy phép lái xe, căn cứ quy đổi lỗi vi phạm để trừ điểm.
Cái chính là tạo ý thức cho người dân khi tham gia giao thông, ngoài ra cũng tránh được tiêu cực trong quá trình xử lý vi phạm.
Cứ căn cứ theo số điểm mà làm, hết thì thi lại, còn thì năm sau cộng tiếp, như vậy là hợp lý.
Xe sẽ ý thức rõ ràng hơn về những hành vi họ vẫn nghĩ là nhỏ nhặt, nhưng có thể dẫn đến sự mất tập trung sau vô lăng, gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguy cơ phải thi lại bằng lái với độ khó ngày một tăng lên cũng hiện hiện ngay trước mắt.
Lợi ích của việc trừ điểm trên bằng lái là vậy, còn việc cộng điểm thưởng khi có một thời gian dài liên tiếp không vi phạm luật giao thông đường bộ, tại sao không?
Cộng đồng mạng chia sẻ, trước đây năm 2003, Luật Giao thông đường bộ cũng đã có hình thức xử phạt số lần vi phạm đối với các lái xe.
Bằng cách bấm lỗ trên bảng lái. Nhưng đó là cách làm thủ công, cũng không thể hiện được thông tin về các lần vi phạm.
Việc bị bấm lỗ nhiều lần dễ phát sinh tiêu cực khi lái xe tìm mọi cách để chạy bằng lái mới.
Do đó, việc mã hóa, lưu trên hệ thống số điểm trong dữ liệu bằng lái được xem là biện pháp quản lý tiên tiến, phù hợp.
Chia sẻ về quy định này, đông đảo cư dân mạng cũng cho rằng quan trọng nhất là việc thực thi quy định trong thực tế như thế nào.
Để đảm bảo tính công khai, minh bạch, chặt chẽ và ngăn ngừa không để xảy ra tiêu cực.
Khi áp dụng quy định này thì cũng cần phải hoàn thiện các vấn đề.
Đường xá phải đảm bảo cho xe lưu thông, hai là hệ thống biển báo phải đầy đủ để đúng tầm quan sát của lái xe.
Và thứ ba là sự công bằng của đội ngũ thực thi công vụ.
Càng nhiều quy định thì sẽ lại càng phát sinh thêm tiêu cực.
Việc cần làm là tăng hiệu quả việc quản lý, làm chặt chẽ khâu đào tạo và kiểm soát tốt việc thực thi pháp luật chống tiêu cực.
Mọi quy định cần lấy mục tiêu vì sự an toàn của người dân làm gốc.
Các biện pháp chế tài đã đủ mạnh, nếu có tiêu cực phải truy tố xét xử theo quy định của pháp luật, đừng giơ cao đánh khẽ.
Bộ Công an khẳng định sẽ xây dựng cụ thể quy định việc tính điểm, bảo đảm chặt chẽ.
Dữ liệu về điểm, lịch sử cộng trừ điểm, thời gian và người thực hiện sẽ công khai.
Và dễ dàng tra cứu từ bất kỳ đâu, vào bất kỳ thời gian nào để ngăn chặn sai phạm, phòng ngừa tiêu cực.
Hưởng ứng thông điệp "Bạn vẫn đẹp khi đeo khẩu trang" đã được lan tỏa trong chương trình.
Cư dân mạng ngày hôm qua, trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân, nhiều bình luận chia sẻ.
Mong muốn mỗi người hãy cùng nhau chung tay xây dựng thói quen mới, chung sống an toàn với dịch.
Và vững tin Việt Nam quyết thắng đại dịch COVID-19.
Hãy tiếp tục tương tác và chia sẻ với chúng tôi suy nghĩ của bạn về vấn đề hôm nay.
Cấp điểm giấy phép lái xe và những biện pháp quản lý để có thể nâng cao ý thức tham gia giao thông của người dân.
Cùng đến với câu chuyện giao thông, thưa quý vị và các bạn, trước thực trạng xe dù bến cóc diễn ra tràn lan.
Xung quanh khu vực bến xe Mỹ Đình thì lực lượng chức năng kiến nghị lắp đặt 12 camera giao thông.
Xung quanh bến xe này để giám sát 24 trên 24 giờ và có cơ sở để xử lý các nhà xe vi phạm.
Đây được cho là giải pháp hiệu quả để xử lý dứt điểm tình trạng xe dù bến cóc đã tồn tại rất nhiều năm qua.
Xung quanh khu vực bến xe Mỹ Đình, vừa gây ùn tắc, vừa mất trật tự an toàn giao thông dọc tuyến vành đai 3.
Đến hẹn lại lên, cứ mỗi dịp trước và sau kỳ nghỉ lễ, nạn xe dù bến cóc lại nở rộ khắp tuyến đường vành đai 3 và các tuyến phụ cận.
Và ngay trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 vừa qua, thực trạng này một lần nữa lại được tái hiện.
Bất chấp việc xử lý mạnh tay của các cơ quan chức năng với mức phạt không hề nhẹ.
Và thậm chí là bất chấp luôn cả sự có mặt của lực lượng chức năng, xe khách vẫn đi chậm như rùa bò, dừng đỗ sai quy định dọc khắp tuyến này.
Tình trạng này không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông, gây thiệt hại lớn cho các doanh nghiệp vận tải thực hiện nghiêm túc các quy định.
Mà còn tiềm ẩn nhiều rủi ro cho hành khách đi xe.
tình trạng này không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông gây thiệt hại lớn cho các doanh nghiệp vận tải thực hiện nghiêm túc các quy định
mà còn tiêm ẩn nhiều rủi ro cho hành khách đi xe
Cách đây vài năm thì chưa có, nhưng vài năm nay cũng xuất hiện, có xuất hiện vài xe dù thì cũng ảnh hưởng một phần lớn đấy.
Vẫn có một số khách là người ta không chờ đợi được hay là người ta tiện đường người ta đi cũng ảnh hưởng một phần.
Em mong muốn là.
em mong muốn là
Cái số lượng khách đấy thì cái xe dù đấy giảm bớt đi thì cho doanh nghiệp người ta hoạt động cho nó tốt hơn, đảm bảo doanh thu.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông đã kiến nghị Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội.
Khẩn trương nghiên cứu lắp đặt hệ thống camera trên toàn tuyến đường Phạm Hùng để giám sát 24 trên 24 hoạt động của các nhà xe.
Căn cứ vào hình ảnh ghi được thực tế để tiến hành xử phạt triệt để các vi phạm.
Các chuyên gia giao thông đánh giá đây là giải pháp hiệu quả, đánh mạnh vào ý thức của mỗi lái xe.
Nếu mà chúng ta làm tốt thì cái chuyện đó là đương nhiên là.
Tôi nghĩ là cái vi phạm gần như sẽ tiến đến không.
Tiến đấy không đáng kể.
Có nhưng không đáng kể.
Chắc chắn là có thể giảm đi.
Không phải là 50-70% mà có thể giảm đến 90.
Bởi vì người lái xe người ta biết rằng là bị xử lý như thế thì sẽ bị phạt.
Chắc chắn là bị phạt.
Rồi thì người ta sẽ có cái cách xử lý một cách chấp hành tốt hơn.
Chúng ta đã triển khai cái con đường ấy là chúng ta triển khai 100% luôn.
Không có sót một cái chỗ nào.
Chúng ta không nên triển khai một vài cái điểm sôi đỗ.
Bởi vì cái chuyện mà hiệu quả của công tác mà lắp đặt camera giám sát.
Và để theo dõi, để xử lý phạt nguội.
Thì cái đấy là cả thế giới, cả nước ta đã làm thí điểm bao nhiêu năm nay rồi.
Chúng ta không cần phải thí điểm.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng nếu không thể xử lý dứt điểm.
Được tình trạng này thì cần tìm cách để đưa nó vào quy củ.
Và giải pháp hình thành các bến phụ được cho là hợp lý.
Và đã được nhiều quốc gia trên thế giới triển khai.
Trên cái cung đường các cái xe chạy đi các tỉnh.
Thì chúng ta cũng nên tổ chức rất nhiều các cái bến con, bến phụ.
Chúng ta nên tạo ra những cái chỗ để có thể cho khách lên xuống một cách an toàn.
Thế nên là kinh nghiệm nước ngoài người ta làm chúng ta nên có học tập.
Để làm sao để chúng ta tổ chức giao thông tốt hơn.
Và phục vụ cho nhân dân đi lại thuận lợi hơn.
Chứ không phải.
Chúng ta đưa ra cái quy định là chúng ta phải là không được tổ chức các cái vốn con.
Để rồi mà bắt cái xe phải chạy thẳng từ Mỹ Đình.
Mà lên đến Tuyên Quang hay lên Hà Giang.
Tôi nghĩ rằng cái đấy là chúng ta.
Tư duy đấy là cái tư duy nó mang tính chất là áp đặt.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính 479 trường hợp.
Ô tô kinh doanh vận tải khách tuyến cố định.
Vi phạm tại khu vực bến xe Mỹ Đình và các cung đường xung quanh bến xe.
Qua đó phạt tiền hơn 727 triệu đồng.
Tạm giữ 4 phương tiện và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe có thời hạn.
Đối với 63 trường hợp.
Tuy nhiên, đó mới là con số xử phạt được.
Còn con số vi phạm thực tế thì còn lớn hơn rất nhiều.
Việc lắp đặt hệ thống camera lần này được kỳ vọng sẽ là giải pháp.
Xử lý triệt để những vi phạm đó xung quanh điểm nóng bến xe Mỹ Đình.
Mới đây, Cục.
Hàng không Việt Nam đã đề xuất khôi phục 6 đường bay quốc tế.
Khai thác từ ngày 15 tháng 9.
Bao gồm Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Lào, Campuchia.
Số lượng khách từ các nước này nhập cảnh vào Việt Nam dự kiến khoảng 5.000 người một tuần.
Việc mở lại các đường bay quốc tế này sẽ có tác động như thế nào?
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Thì việc khai thác những đường bay quốc tế cần phải lưu ý những điểm gì?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Bùi Doãn Nề.
Phó Chủ tịch, Tổng Thư ký Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Từ ngày 1 tháng 4, Việt Nam đã dừng toàn bộ đường bay thương mại với các nước.
Theo dự kiến, 6 đường bay quốc tế được Cục Hàng không Việt Nam đề xuất mở lại từ ngày 15 tháng 9.
Theo đó, đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Quảng Châu Trung Quốc.
Được đề xuất với tần suất hai chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Với đường bay Nhật Bản, Cục Hàng không đề xuất nối lại đường bay Hà Nội Tokyo.
Với tần suất hai chuyến một tuần.
Và thành phố Hồ Chí Minh Tokyo với tần suất hai chuyến một tuần.
Với Hàn Quốc, Vietnam Airlines dự kiến khai thác đường bay Hà Nội Seoul.
Với tần suất một chuyến mỗi tuần.
Vietjet Air khai thác đường bay thành phố Hồ Chí Minh Seoul.
Đường bay đến Đài Bắc, Đài Loan sẽ do Vietnam Airlines khai thác đầu thành phố Hồ Chí Minh.
Và Vietjet Air khai thác đầu Hà Nội.
Đường bay đến Lào và Campuchia cũng được Cục Hàng không đề xuất nối lại với tần suất một chuyến một tuần do Vietnam Airlines khai thác. Trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời.

Không Việt Nam thì dự kiến là.

Chứ không phải là cái nghĩa chúng ta mở một cái các đường bay thực tế chung chung.
Và nói thế thì dễ bị ngộ nhận và cũng dễ có sự nhầm lẫn.
Thì chúng ta biết rằng hàng không là một cái ngành.
Có một cái tầm quan trọng về vận chuyển công cộng.
Phục vụ đi lại và phát triển kinh tế.
Thì đây là một trong những ngành mà chúng ta thấy là cũng cần được xem xét.
Và đảm bảo cái.
Phát triển làm sao.
Nhưng mà chúng ta vẫn phải đảm bảo được cái an toàn.
Tính mạng của hành khách, của người dân.
Thưa ông, khi mà dịch Covid-19 bùng phát thì có một thực tế rõ ràng là.
Ngành hàng không là một trong những ngành bị ảnh hưởng rất là nặng nề.
Và đặc biệt là khi đợt dịch thứ hai bùng phát từ tháng 7 trở lại đây.
Thế thì việc mà chúng ta sẽ mở lại các đường bay quốc tế theo lộ trình như vậy.
Ông đánh giá là sẽ có tác động như thế nào ạ?
Thì đối với hàng không ấy, thì doanh thu và lợi nhuận.
Của các đường bay quốc tế nó khoảng 50.
Đối với Việt Nam thì việc từng bước mở lại cái đường bay quốc tế.
Thì nó có tác động đến nhiều lĩnh vực.
Nó cái tác động lớn nhất là tác động đến việc là thu hút đầu tư.
Vì chúng ta biết là một nước mà kiểm soát tốt được dịch bệnh.
Thì cái việc các nhà đầu tư đến cũng yên tâm họ làm.
Làm việc tại Việt Nam và cũng khẳng định đây là một cái thị trường tốt.
Thứ hai là thu hút về khách du lịch.
Và chúng ta cũng tạo thuận lợi.
Cho đến các cái hoạt động ngay bản thân của các doanh nghiệp.
Của các cái lĩnh vực đào tạo rồi kinh doanh tại thị trường Việt Nam.
Vâng, như vậy là hiện nay trong bối cảnh nước ta thì tình hình dịch bệnh cơ bản.
Là đã được chúng ta kiểm soát tương đối tốt.
Nhưng mà trên thế giới thì dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Và rõ ràng ở thời điểm này, nếu như chúng ta chỉ có một sơ suất nhỏ thôi.
Thì sẽ có thể dẫn đến tình trạng là nhập dịch hoặc là chuyển dịch.
Và như vậy thì sẽ tác động rất lớn đến tình hình chung của xã hội. Đây.
Cũng là lý do khiến cho chúng ta đang có rất là nhiều ý kiến trái chiều.
Xung quanh đề xuất là sẽ dần dần mở lại các đường bay quốc tế.
còn đối với ông thì quan điểm của ông như thế nào ạ
Tôi cho rằng những cái e ngại đấy là có cơ sở. Đấy.
Chúng ta biết là chỉ có một cái trường hợp là đầu tháng 1 năm 20 vừa rồi.
Thế nhưng mà từ đó đến nay thì chúng ta thấy là hàng không cũng đã khẳng định.
Là một trong những cái phương tiện là đảm bảo an toàn nhất.
Trong cái thời gian mà chúng ta kể cả chúng ta bay vào các chuyến bay giải cứu đi vào trung tâm dịch bệnh.
Cho nên trước hết là theo tôi là phải đánh giá cái tình hình dịch bệnh của từng khu vực một.
Và từng nước có ngành giao thông hàng không đến với chúng ta.
Thứ hai là phải xây dựng các quy trình chặt chẽ.
Bản thân thì các hãng không Việt Nam cũng đã xây dựng cho mình một quy trình.
Chúng ta biết là cái quy trình rất là chặt chẽ, tuân thủ các cái khuyến cáo của các tổ chức.
Hàng không thế giới, tôi cho rằng nâng cao cái trình độ, cái năng lực.
Gọi là năng lực quốc gia về quản lý dịch bệnh.
Kể cả chúng ta chuẩn bị những vaccine, nhưng mà cũng có những cái khái niệm mới.
Giảm cái trạm rồi là không chạm. Đấy, để đảm bảo là chúng ta tự động hóa trong kiểm soát dịch bệnh cũng như hành khách.
Đây là cái hướng mà Tổ chức Hàng không Thế giới.
Một số nước cũng đang xem xét và chúng ta hướng tới cái đấy để chúng ta kiểm soát hoàn toàn về mặt dịch bệnh.
Như ông vừa mới phân tích thì rõ ràng là việc có một cái quy trình chặt chẽ trong việc là ngăn chặn và kiểm soát phòng chống lây nhiễm dịch bệnh là rất quan trọng.
Và có lẽ đây cũng là một cái quy trình đặc trưng và các nước sẽ phải xem xét đến yếu tố là an toàn phòng chống dịch bệnh khi mà người Việt Nam nhập cảnh vào nước của họ.
Ông có thể phân tích cụ thể hơn về điều này được không ạ?
Tôi cho rằng là mỗi nước một sở tại thì có những cái quy định.
Nghiêm ngặt. Thì chúng ta biết là hiện nay là có một số nước đã bắt đầu là mở lại các đường bay quốc tế rồi.
Có những nước người ta yêu cầu là cái khai báo và cái đánh giá.
Nhưng tôi cho rằng giữa các nước cũng phải có cái kết nối công khai và thừa nhận lẫn nhau.
Bản thân chúng ta cũng vậy thôi.
Chúng ta là khi mở từng bước nhưng mà chúng ta vẫn lấy yếu tố an toàn là yếu tố quan nhất.
Cho nên là cái hành khách đến nước mình hoặc hành khách đi thì cũng vì cái sự an toàn.
Cho nên là cái sự cộng tác với nhau.
Là hết sức chặt chẽ.
Nhưng mà nghiên cứu làm sao mà cho nó phù hợp và nó vẫn kiểm soát được.
Và làm giảm cái phiền hà cho hành khách.
Thì đấy là các quốc gia cũng đang hướng tới.
Dự kiến số lượng hành khách nhập cảnh mỗi tuần ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ là khoảng 5.000 người mỗi tuần.
Thế thì nhiều ý kiến lo ngại là khi mà số lượng lớn nhập cảnh như vậy.
Thì cái công tác xét nghiệm cũng như là ở các khu cách ly của chúng ta lo ngại là sẽ bị quá tải.
Thế thì theo ông chúng ta sẽ cần phải có những cái giải pháp như thế nào để tháo gỡ được những khó khăn này ạ?
Về việc này thì khi mà xem xét mở lại một số đường bay và tần suất ra sao.
Và số lượng như thế nào là cân nhắc đến cái khả năng để chúng ta kiểm soát được dịch bệnh.
Thì tất cả những cái vấn đề mà liên quan đến các cái khâu từ lúc xét nghiệm.
Từ lúc làm thủ tục và đến hoàn thành cả một cái quy trình bay.
Thì tôi nghĩ là cả một cái bài toán và được các bộ ngành khi chúng ta mở lại.
Đường bay quốc tế thì cùng ngồi để thống nhất nhau là trong cái phạm vi chúng ta từng bước mở rộng.
Nhưng mà chúng ta kiểm soát được.
Thưa ông, trên thực tế thì đã có một số quốc gia trên thế giới họ cũng đã mở lại các đường bay quốc tế.
Tuy nhiên là lại bùng phát dịch trở lại.
Vậy thì nhìn từ bài học của các nước đó thì theo ông, ngành hàng không Việt Nam.
Chúng ta cần phải có những tính toán, những bước đi cẩn trọng như thế nào.
Để đảm bảo sự an toàn phòng chống dịch khi mà mở lại các đường bay quốc tế ạ?
Tức là trước hết là chúng ta là phải xem xét đánh giá đúng.
Cái tình hình dịch bệnh mà xung quanh.
Và những cái khả năng này, có thể là qua cái kinh nghiệm của từng nước.
Và qua kinh nghiệm của bản thân Việt Nam, chúng ta đã thực hiện.
Bộ ngành cũng đã được giao nhiệm vụ triển khai rất là cụ thể.
Và từng các cái tổ chức, từng cá nhân, từng công việc một là phải làm được.
Mà không mang tính chất tự giác và.
Có trách nhiệm cao nhất, đảm bảo là chúng ta thực hiện cái việc mà đã.
là không ngăn người dịch bệnh và đã mở là từng bước cũng chắc khôi phục lại thị trường